Thưa quý vị, vào chiều ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Hải Phòng chính thức thông tin về vụ việc giết người xảy ra tại khu đô thị Cựu Viên.
Thuộc phường Bắc Sơn, quận Kiến An xảy ra vào hôm 21 tháng 7.
Vào chiều ngày 22 tháng 7, Công an thành phố Hải Phòng nhận được điện báo của một người phụ nữ.
Về việc phát hiện một nạn nhân trong tình trạng đầu bị cắt rời khỏi thân.
Giám đốc Công an tp Hải Phòng đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an các quận huyện và các đơn vị nghiệp vụ.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, tổ chức truy bắt đối tượng nghi gây án và điều tra làm rõ nội dung vụ án.
Kết quả ban đầu xác định nạn nhân và Trần Văn Hiệp sinh năm 1963 sống với nhau như vợ chồng.
Do bị Hiệp đánh đập nên ngày 18 tháng 7, nạn nhân đã về quán của con gái sinh sống.
Đến đêm ngày 21 tháng 7, Hiệp đi đến và ở lại quán.
Vào khoảng 24 giờ cùng ngày, giữa Hiệp và nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn, Hiệp đã dùng dao nhọn đâm chết.
Và chặt đầu nạn nhân đem xuống tầng 1 để đốt bằng bếp ga.
Nhưng không được nên đã vào nhà vệ sinh rửa tay và bỏ lại quần áo lại rồi khóa cửa quán.
Lấy xe máy đi về nhà em trai mình tại xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên.
Hiệp đã để xe máy lại và đi ra thuyền đánh cá của Hiệp neo đậu trên sông Cấm.
Dùng dây điện cuốn vào tay, chân rồi kích điện tự tử.